Tòa án Nhân dân tp Hcm cho biết vào ngày 27 tháng 10 sẽ xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến việc hoán đổi nhà đất số 185 Hai Bà Trưng.
Và 57 Cao Thắng thuộc quận 3 tp hcm.
Ông Nguyễn Thành Tài, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố và bà Dương Thị Bạch Diệp.
Giám đốc công ty bất động sản Diệp Bạch Dương cùng 8 bị cáo chuẩn bị hầu tòa.
Trước đó vào tháng 3 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã đưa vụ án ra xét xử.
Và trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm yêu cầu điều tra bổ sung 8 nội dung nghi vấn trong vụ án.
Nhận lại hồ sơ, Viện Kiểm sát bảo lưu quan điểm và chuyển hồ sơ cho tòa án để tiếp tục đưa vụ án ra xét xử.
Tại phiên tòa tạm ngưng hồi tháng 3 năm 2021, phiên xử đã vào phần tranh tụng.
Sau khi Viện Kiểm sát đã nêu quan điểm tại phiên tòa.
Qua đó cho rằng các.
Bị cáo đã có hành vi gây thiệt hại cho nhà nước 186 tỷ đồng.
Trong việc hoán đổi nhà đất 185 Hai Bà Trưng và 57 Cao Thắng.
Đại diện Viện Kiểm sát tại phiên tòa đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên thu hồi để trả cho nhà nước.
Đất 185 Hai Bà Trưng dành quyền khởi kiện dân sự cho các bên với phần tranh chấp liên quan đến tài sản này.
Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án từ 3 năm tù cho hưởng án treo đến 6 năm tù.
Đối với 10 bị cáo trong vụ án, trong đó ông Nguyễn Thành Tài bị đề nghị mức án 5 đến 6.
6 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bà Dương Thị Bạch Diệp bị đề nghị mức án chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, trong suốt một thời gian dài tại nhiều tỉnh thành trên cả nước đã xuất hiện tình trạng.
Một nhóm người tự xưng Hội Thánh của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ hoạt động lén lút.
Có nhiều hoạt động trái với thuần phong mỹ tục của người Việt Nam.
Đáng chú ý là lực lượng công an các tỉnh Bắc Giang, Thái Nguyên, Hải Phòng, Thanh Hóa.
Thừa Thiên Huế, Nam Định đã phát hiện hội nhóm này tụ tập hoạt động.
Nhất là những thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Khi bị lực lượng công an kiểm tra xử lý nhắc nhở, nhóm này thường phản ứng gay gắt.
Đáng lo ngại là hội nhóm tự xưng Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ này xuất hiện tại cả Hà Nội.
Ngoài cách lôi kéo thành viên bằng cách truyền thống, chúng còn lên mạng internet để tuyển hội viên.
Vậy bản chất của hội thánh của Đức Chúa Trời này như thế nào?
Mời quý vị hãy cùng xem tiêu điểm thời sự sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày 7 tháng 10, ngay tại thủ đô Hà Nội, Công an quận Hà Đông phát hiện một nhóm đối tượng.
Đang tụ tập để sinh hoạt, đồng thời lên mạng xã hội để truyền đạo và lôi kéo thành viên.
Tăng vật thu giữ gồm điện thoại, máy tính xách tay, khăn làm lễ và cả tiền đóng góp của các tín đồ.

Vi liên quan đến sinh hoạt tuyên truyền liên quan Đức Chúa Trời. Tuy nhiên là quá trình đấu tranh của cơ quan.

Thờ cúng, dỡ bỏ bàn thờ, thờ cúng tổ tiên, không quan hệ vợ chồng, không tắm rửa.
Không coi người sinh thành ra mình là bố mẹ mà chỉ có một cha mẹ là Đức Chúa Trời.
Tự nguyện nộp phí cho tổ chức.
Đây là cái trường hợp của mình là chỉ mới theo vài ngày thôi.
Nhưng mà cái tâm lý, tinh thần cũng như là cái sự suy nghĩ của mình.
Nó khác hoàn toàn so với cuộc sống bình thường của mình.
Mặc dù mình không biết là có phải do nước hay là do lời nói.
Hay là do cái đức tin hay niềm tin trong mình không?
Nhưng mà lúc nào trong đầu cũng chỉ nghĩ đến là làm thế nào để tích được nhiều phước.
Để đến khi ngày tận thế đến thì chúng ta sẽ được cứu rỗi lên thiên đàng.
Chứ cũng không nghĩ đến là phải làm việc, phải kiếm tiền, phải học hành.
Vợ em học cái kinh đạo Đức Chúa Trời này.
Cho đi Hà Nội.

Qua quá trình dài xâm nhập và tìm hiểu về cách thức hoạt động của nhóm Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Những đối tượng giao giảng cho biết nguồn gốc của hội được xuất phát từ Hàn Quốc.
Do anh Sang Hong sáng lập từ năm 1964, trụ sở chính tại Bun Giang, thành phố Sung Nam, tỉnh Gyeonggi.
Tuy nhiên, mục sư Seo Bom Suk.
Tin lành Hàn Quốc tại Hà Nội, Hội Thánh Shigiro lại cho biết, Hội Thánh tại Hàn Quốc đã và đang đối diện với nhiều tà giáo tràn lan.
Đến nỗi phải lập mục tư vấn về tà giáo cho cơ đốc nhân tại Hàn Quốc.
Nhóm dị giáo này dựa vào kinh thánh để lý giải theo cách riêng, bẻ cong và phá hoại lẽ thật lời Chúa để thực hiện ý đồ riêng.
Khác với lại những cái giáo lý thông thường, những cái truyền thống ấy, thì là dị giáo thì họ coi trọng cái lợi ích bản thân.
Tức là họ là làm thế nào để kiểu như là họ phục vụ cho cái mục đích, những cái tham vọng của bản thân.
Mà họ không coi trọng đến những cái quan hệ gia đình hoặc là những cái người xung quanh.
Họ nghĩ là chỉ cần bản thân được cứu rỗi, chỉ được bù đắp đầy đủ những cái dục vọng của bản thân của họ là họ sẽ thỏa mãn thôi.
Bố mẹ mà có con mà theo dị giáo mà bị ảnh hưởng mà họ tập hợp lại với nhau.
Để họ xuống đường biểu tình và họ để muốn là chính chính phủ có những biện pháp mà xử lý những cái dị giáo ấy.
Để kiểu như là giúp cho họ có thể là ví dụ như là đòi lại con cái chẳng hạn hoặc là giúp cho họ lại có cuộc sống bình thường.
Còn tại Việt Nam, ngoài những bất ổn về mặt an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Chính Hội Thánh Đức Chúa Trời này cũng đang lôi kéo, kích động chia rẽ tôn giáo, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín Hội Thánh Tin Lành Việt Nam.
Bởi vì đối với.
Lại đạo Tin Lành chúng tôi thì ngay trong Kinh Thánh ấy,
Lời Đức Chúa Trời có dạy rằng là hãy hiếu kính cha mẹ ngươi hầu cho ngươi được sống lâu trên đất.
Còn tất cả những cái đạo giáo hay giáo lý nào mà nói rằng là không nghĩ đến ông cha của mình thì tôi nghĩ đó là cũng là sai.
Và nhiều người chưa hiểu, chưa biết thì đánh đồng và cũng xem những người theo đạo như chúng tôi là cũng giống như những người theo Đức Chúa Trời Mẹ.
Cho nên nhiều địa phương đã bị kỳ thị và theo đạo chân chính cũng đã bị thậm chí là.
Gia đình ở địa phương đã cấm đoán.
Việc đạo Đức Chúa Trời này nó có rất nhiều cái biểu hiện tiêu cực, trái với thuần phong mỹ tục.
Bao gồm như cái việc mà tuyên truyền về việc không thờ cúng, tuyệt đối là không thờ cúng tổ tiên.
Tất cả các bàn thờ rồi về với gia đình, từ bỏ cái việc mà yêu cầu người thân không thờ cúng tổ tiên.
Hai là tuyên truyền cái việc mà chỉ sống vì Đức Chúa Trời Mẹ, cái việc không thể không quan tâm đến các người thân trong gia đình.
Và tất cả cái cuộc sống của gia đình thì không có ý nghĩa, mà quan trọng nhất là cái việc mà phục sự Đức Chúa Trời Mẹ.
Đấy, tên là để lên khi chết và được lên thiên đàng.
Việc này đã có những cái biểu hiện rất tiêu cực dẫn đến nhiều cái biểu hiện tiêu cực trong cái đời sống gia đình.
Rõ ràng, nhóm tự xưng Hội Thánh Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ mà chúng tôi phản ánh được nhiều nước trên thế giới.
Động một cách lén lút và cách thức lôi kéo thành viên cũng hết sức mờ ám, nhằm mục đích trục lợi cá nhân.
Đối tượng để nhóm này lôi kéo là những người dễ tin, tò mò, người có hoàn cảnh éo le, bệnh tật, bế tắc, học sinh, sinh viên.
Và được trá hình thành nhóm tổ chức hoạt động núp dưới dạng tuyên truyền kinh thánh, kỹ năng mềm, kỹ năng sống.
Từ đó lồng ghép, tuyên truyền, lôi kéo các cá nhân tham gia.
Chính sự hoạt động lén lút này dưới danh nghĩa tự do tín ngưỡng tôn giáo đang gây mất an ninh trật tự tại nhiều tỉnh thành.
Một đường dây chuyên làm giả giấy tờ xét nghiệm COVID-19 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận triệt phá.
Vào ngày 10 tháng 10, Công an thành phố Phan Thiết đã bắt giữ các đối tượng chính trong đường dây làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19.
Gồm Trần Xuân Đạt sinh năm 1987, Diệp Từ Hiếu sinh năm 1977, Phùng Thành Tài sinh năm 1993 và Nguyễn Minh Tiến sinh năm một.
Cùng chú ở tỉnh Bình Thuận. Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 27 phiếu xét nghiệm test nhanh COVID-19 có kết quả âm tính giả.
Nhiều file dữ liệu chứa nội dung phiếu xét nghiệm giả máy móc liên quan.
Hiện công an thành phố Phan Thiết đang tiếp tục mở rộng chuyên án, đồng thời củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý các đối tượng theo luật định của pháp luật.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Trần Thị Phương Thúy.
Sinh năm 1984, trú tại khối 2 phường Trường Thi, tp Vinh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng nhiều mánh khóe tinh vi và triệt để lợi dụng mạng xã hội Facebook, Thúy đã lập ra hàng trăm bát phường online rồi kêu gọi mọi người tham gia.
Để tạo niềm tin cho người chơi, Thúy đã tạo ra nhiều tài khoản Facebook ảo để tham gia đấu giá mở bát phường.
Từ đó Thúy dùng tài khoản ảo đấu giá cao hơn để được nhận các xuất phường.
Sau nhiều lần đấu như vậy.
Thúy tuyên bố.
Bể phường và chiếm đoạt rất nhiều tiền của những người tham gia.
Điển hình như bát phường được Thúy lập từ ngày 7 tháng 8 năm 2021 đến ngày 7 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan điều tra đã chứng minh được số tiền Thúy chiếm đoạt của các nạn nhân là hơn 6 tỷ đồng.
Khoảng 500 bát phường với cách thức hoạt động như trên đã được Thúy lập lên từ cuối năm 2018 đến nay để lừa đảo chiếm đoạt của hàng trăm nạn nhân.
Công an Nghệ An đề nghị ai là nạn nhân của Trần Thị Phương Thúy liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an tp Vinh.
Để phối hợp điều tra.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Vũ Thị Nhung sinh năm 1991, trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bị phòng kỳ sát hình sự công an tỉnh Hà Giang khởi tố vụ án và khởi tố bị can để điều tra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Nhung đã lập một tài khoản Facebook mang tên Trần Quang Khánh, dùng phần mềm chuyển đổi giọng nói đàn ông.
Kết bạn với một phụ nữ sinh năm 1989 trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội. Khi biết người phụ nữ này phát sinh tình cảm yêu đương, Nhung đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lấy lý do giải quyết công việc, nhiều lần Nhung yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản với tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Tháng 9 năm 2021, nạn nhân đã nhiều lần đòi tiền không được nên đã đến phòng cảnh sát hình sự công an Hà Giang để tố giác.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố và bắt tạm giam một đối tượng có hành vi bắt giữ người trái phép, đánh đập.
Rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Đó là Hoàng Nguyên Trường sinh năm 2000, trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong, chú ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk, có tổ chức chơi số đề với một người tên là Trần Thanh Dũng, chú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề, Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng sửa tin nhắn trúng thưởng số đề trên điện thoại để thắng tiền của mình nên Phong đã rủ Trường cùng một số đối tượng khác đi đòi lại tiền.
Khi gặp Dũng thì nhóm của Phong đã chốt cửa khóa Dũng lại và sau đó Phong dùng kiếm để chém và Trường cùng một số đối tượng khác dùng tay chân đánh đập và đe dọa buộc Dũng phải trả tiền.
Do lo sợ, Dũng phải đưa cho nhóm của Phong tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Trước đó, cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Đức Phong và Hồ Văn Anh Tuấn, sinh năm 1998.
Chú ở phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cướp tài sản. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng liên quan.
Rạng sáng ngày 10 tháng 10, trong lúc tuần tra, tổ cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện hai đối tượng đi trên một xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tuy nhiên, quá trình ra tín hiệu tạm dừng để kiểm tra, hai đối tượng này đã không chấp hành, phóng nhanh, ép xe tổ cảnh sát cơ động, sau đó vứt xe bỏ chạy.
Hai đối tượng ngay sau đó đã bị khống chế bắt giữ là Nguyễn Thanh Duẫn và Võ Tuấn Vũ, đều trú tại phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Lực lượng công an phát hiện trên xe hai đối tượng điều khiển có hai cây gậy trích điện, 6 con chó, một bình ắc quy, một bộ kích điện, một ná cao su tự chế và một kìm bấm kim loại.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình. Hiện lực lượng công an đã xử lý hai đối tượng theo quy định của pháp luật.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Đắk Lắk thời gian qua đã triệt xóa nhiều đường dây tội phạm đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Đáng chú ý, số tiền các đường dây này giao dịch có khi lên đến hàng trăm tỷ đồng, cho thấy tính chất vô cùng phức tạp.
Đây là đường dây ghi số đề trên 500 tỷ đồng do đối tượng Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi, trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu, vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột triệt xóa thành công.
Đường dây này hoạt động rất tinh vi, các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng tin nhắn qua điện thoại, Zalo, Facebook.
Khi giao nhận tiền, các đối tượng không nhận tại nhà mà hẹn nhau ở ngoài đường hoặc chuyển khoản.
Trong đường dây có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng, người chịu trách nhiệm nhận và tổng hợp số đề, người chịu trách nhiệm thu chi giao nhận tiền.
Sau mỗi ngày, tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Đặc biệt, để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm ghi số đề, đồng thời mua hàng loạt sim giác giao cho các đầu dưới để liên lạc.
Sau từ 10 đến 15 ngày sẽ đồng loạt đổi sim một lần và không lưu tên thật của nhau trong điện thoại.
Hàng ngày thì em nhận phơi của các con bạc lại.
Và sau giờ thì em ngồi cộng tính toán thắng thua và em nhờ Tiến.
Để thu chi tiền hàng ngày của em.
Em có sử dụng phương tiện là một điện thoại iPhone 7 Plus để em nhận các lô đề của các con bạc gửi tới cho em.
Trong quá trình làm việc thì em có làm việc bằng tin nhắn.
Trong suy nghĩ của em thì em nghĩ là khó bị cơ quan điều tra phát hiện.
Nhưng mà không ngờ đến hôm nay thì em đã bị công an thành phố phát hiện và bắt giữ và làm rõ hành vi của em.
Còn đây là đường dây ghi số đề giao dịch mỗi ngày gần 1 tỷ đồng.
được các đối tượng cầm đầu ở đáp án
Đắk Lắk móc nối với một đối tượng ở Bình Định, hoạt động từ đầu năm 2021 đến nay.
Hàng ngày các đối tượng sẽ dùng điện thoại di động và mạng xã hội để ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và các huyện và thị xã của tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó Huỳnh Xuân Phong, 59 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, sẽ dùng điện thoại chuyển hết phơi đề cho Trần Thị Út Hiền, 31 tuổi, trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả xổ số miền Nam và miền Bắc rồi thắng thua với các con.
Thì cũng như mọi ngày tôi dùng cái điện thoại iPhone 6 Plus để mà dùng để mà nhận số từ anh Lê Bá Thạnh với chị Dung với chị Phượng nhận đến.
Xong bắt đầu tôi chuyển cho chị Hương là làm chủ để giao cho chị để tôi ăn cái chênh lệch phần trăm.
ngoài cái chuyện tôi nhận phơi ra thì tôi cũng vé số ra tôi chơi

Lực lượng công an các cấp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã triệt xóa 8 đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn, khởi tố 74 đối tượng.
Đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn, số đối tượng tham gia đông.
Chúng dùng nhiều các thủ đoạn để đối phó với sự giám sát, nắm tình hình của lực lượng công an.
Thì một số đối tượng hoạt động có tính chất chuyên nghiệp thì không thường xuyên cư trú ở trên địa bàn thành phố.
Và chúng xuống các địa bàn các tỉnh lân cận, đặc biệt là Nha Trang.
Thuê khách sạn, tổ chức liên lạc với số đối tượng ở trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột cũng như là các cái địa bàn các huyện trong tỉnh để tổ chức cái đường dây đánh bạc thắng thua bằng tiền. Đặc biệt thì cái số đối tượng này mua rất nhiều cái sim rác để phát.
Các con bạc và thường xuyên thay đổi và bỏ các sim để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Thực tế đã có nhiều đường dây số đề lớn bị lực lượng công an triệt xóa, nhiều đối tượng đã.
Phải nhận những bản án nghiêm khắc của pháp luật. Tuy nhiên, do lợi nhuận cao đem lại từ việc ghi.
Số đề nên nhiều người vẫn bất chấp mà vi phạm pháp luật.
Mặc dù thời gian qua đã có nhiều trường hợp bị xử phạt về hành vi tung tin sai sự thật liên.
Quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19, thế nhưng những hành vi tương tự vẫn xảy ra và mới đây.
Nhất, Công an tỉnh Ninh Bình và Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Ninh Bình đã triệu tập một.
Đối tượng sinh năm 1992, trú tại phường Thanh Bình, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình về hành vi.
Đăng tin sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Ninh Bình. Trước đó.
Đối tượng trên đã sử dụng mạng xã hội Facebook cá nhân để đăng tải bài viết với nội dung.
Nhà thi đấu 6 ca dương tính trong đoàn đi tiêm. Bài viết thu hút nhiều lượt.
Bình luận gây hoang mang dư luận, làm ảnh hưởng đến công tác tiêm vaccine phòng COVID-19 trên.
Địa bàn. Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi đăng tin sai sự thật của mình và.
Nhận quyết định xử phạt hành chính 5 triệu đồng về hành vi trên.
Trong thời điểm giãn cách xã hội, bên cạnh những nhiệm vụ cấp bách về công tác phòng chống dịch thì.
Công tác đấu tranh, ngăn chặn tội phạm vẫn được các lực lượng triển khai thường xuyên, liên tục.
Chỉ trong tháng 9 vừa qua, đội cảnh sát truy nã truy tìm thuộc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã liên tục phá án, bắt tổng cộng 5 đối tượng.
Có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm, trong đó có hai tên tội phạm quốc tế.
Những ngày đầu tháng 9, đội cảnh sát truy nã truy tìm nhận thông tin yêu cầu phối hợp từ.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an về việc có hai tên tội phạm quốc tế người Hàn Quốc.
Đang lẩn trốn trên địa bàn. Theo hồ sơ truy nã quốc tế, đây là hai tên tội phạm nguy hiểm.
Nếu không kịp thời truy bắt sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Thời điểm này, cả thành phố đang giãn cách xã hội, ngoài việc lập kế hoạch truy bắt.
Thì các biện pháp phòng chống dịch cũng phải được thực hiện nghiêm ngặt. Mà ập vào khống chế đối tượng thì đối tượng không kịp trở tay và rất bất ngờ, làm cho đối tượng rất bất ngờ. Quá trình mà khống chế bắt đối tượng là diễn ra một cách nhanh chóng, đảm bảo an toàn và không tuyệt đối là không làm ảnh hưởng đến cái đời sống sinh hoạt của người dân xung quanh. Tội phạm truy nã quốc tế qua Việt Nam để lẩn trốn. Đây là một trong những cái thử thách của chúng tôi. Vì thế mà trong cái vấn đề nghiệp.
Vấn đề quản lý con người nước ngoài thì các đơn vị nghiệp vụ được giao nhiệm vụ là làm tốt công tác quản lý này.
Vì thế mà trong cái công tác phối hợp là chúng tôi đã nhận được nhiều thông tin.
Nhiều thông tin xác minh là nó có giá trị từ thế để phục vụ cho cái việc truy bắt đối tượng quốc tế.
Hai đối tượng Yon Thai 50 tuổi và Nam Ki Won 51 tuổi bị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol.
Truy nã quốc tế lần lượt với các hành vi lừa đảo và gây thương tích thân thể nghiêm trọng cho người khác.
Cả hai đều chọn khu vực biển Đà Nẵng, nơi có nhiều người nước ngoài sinh sống để ẩn náu.
Đây cũng là hai trong số rất nhiều những tên tội phạm quốc tế trốn truy nã tại Đà Nẵng.
Bị công an thành phố phát hiện bàn giao cho Bộ Công an.
Đối với cán bộ chiến sĩ trực tiếp thực hiện cái nhiệm vụ truy bắt đối tượng truy nã và vận động đối tượng truy nã ra đầu thú.
Đòi hỏi phải đảm bảo được năng lực trinh sát cũng như khả năng tiếp cận địa bàn, bám sát địa bàn.
Có thể nói rằng là một cái công tác đặc thù mà đòi hỏi cái tinh thần trách nhiệm rất cao của cán bộ chiến sĩ.
thực hiện nhiệm vụ truy bắt đối tượng truy nã

Có thể nói, đấu tranh với tội phạm đã khó, nhưng truy tìm những đối tượng phạm tội lẩn trốn thì nhiệm vụ càng khó khăn hơn.
Bởi chúng rất tinh vi trong việc tạo vỏ bọc cho bản thân.
Đòi hỏi những người làm nhiệm vụ truy bắt không chỉ có lòng yêu nghề, tinh thông nghiệp vụ.
Mà còn phải có tinh thần chịu khó theo đuổi vụ việc và đối tượng để xác minh chân tướng.
Sự tận tụy miệt mài, không biết mệt mỏi của các trinh sát truy nã đã góp phần đẩy nhanh tiến độ giải quyết các vụ án.
Thực hiện tốt yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.